Theo quy định mới của luật thủy sản, các tàu thuyền phải cập cảng biển để xác nhận nguồn gốc thủy sản khai thác.
Tuy nhiên tại Quảng Ngãi, quy định này chưa thể thực hiện vì tình trạng bồi lấp cửa biển từ nhiều năm qua khiến các chủ tàu thuyền và ngành chức năng lúng túng.
Theo quy định mới của luật thủy sản, tàu thuyền công suất lớn sau mỗi chuyến vươn khơi phải vào các cảng cá để xác nhận nguồn gốc thủy sản.
Tuy nhiên tại Quảng Ngãi, nhiều vùng neo đậu tàu thuyền bị bồi lấp, các tàu cá của ngư dân không thể cập bờ để xác nhận nguồn gốc thủy sản theo quy định.
Bất cập này đã gây khó khăn cho cả ngư dân và ngành chức năng.
Tại cửa biển Cửa Đại, Mỹ Á đang bị bồi lấp nghiêm trọng, hơn 2.000 tàu thuyền không thể vào bến xác nhận nguồn gốc thủy sản theo quy định.
Gần 10 năm nay, nhiều cửa biển ở Quảng Ngãi bị bồi lấp nên hầu hết tàu cá rất khó ra vào, tàu đánh bắt xa bờ thì thường xuyên bị mắc cạn.
Mặc dù có cửa biển, nhưng ngư dân, tàu thuyền phải vào cửa biển khác để bán hải sản và tiếp nhiên liệu.
Hiện các chủ tàu thuyền, ngư dân đánh bắt xa bờ và ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi đang lúng túng, chưa có biện pháp khắc phục bất cập này.